Nhằm phát huy nguồn lực, thế mạnh của địa phương để nâng cao hiệu quả sản xuất, phát triển kinh tế.
Thời gian qua, tỉnh Lào Cai đã tập trung chỉ đạo, hướng dẫn nhân dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Vật nuôi phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng, khí hậu của từng vùng, đồng thời đẩy mạnh việc tăng vụ.
Tăng hệ số sử dụng đất để cải thiện cuộc sống của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Nậm Dài, huyện Sapa.
Những ngày này trên cánh đồng thôn Bản Sài, không khí lao động hết sức vui tươi phấn khởi.
Thay cho những thửa đất bỏ hoang trước kia là những ruộng khoai tây sắp đến ngày thu hoạch.
Đây là năm thứ hai bà con bản Sài trồng cây khoai tây vụ đông.
Nhờ được hướng dẫn kỹ thuật nên cây sinh trưởng và phát triển tốt, hứa hẹn sẽ cho một mùa vụ bội thu. Trước đến nay thì chỉ làm một vụ, mỗi vụ lúa thôi ạ. Nhưng mà bây giờ thì trồng được một năm là từ một năm ba vụ, một vụ lúa, một vụ khoai tây và thêm một vụ ngô nữa. Vâng, bây giờ thì dân cũng cải thiện.
Đặc biệt Nậm Sài mùa xuân này còn bừng lên những mùa quả ngọt, cây cam, cây quýt bén rễ.
Trên đất đồi Nậm Sài mấy năm nay và đã bắt đầu mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Năm qua, hộ gia đình ông Nguyễn Danh Minh, hộ trồng cây ăn quả đầu tiên tại Nậm Sài đã thu được gần 1 tỷ đồng từ hơn 6 hectare cây ăn quả.
Người đầu tiên đưa cái cây cam này vào đây.
Năm kiến thức cơ bản đến giờ phút này thì tôi khẳng định là đánh giá là cây cam có hiệu quả kinh tế rất là cao.
Vì là ở trên các cái đất đồi dốc, đất đồi cao, hoa bỏ hoang hóa lâu năm. Qua cái quá trình đầu tư và gia đình chúng tôi coi như vậy khắc phục khó khăn.
Thì đến giờ phút này nó cho cái thành quả, tức là trên diện tích 1 hecta, thu nhập bình quân ấy thì 1 hecta nó cũng cho từ 350 triệu đến 400 triệu trên 1 hecta.
có thể nói năm hai nghìn mười bảy là một năm nhiều khởi
Bảy là một năm nhiều khởi sắc với Nậm Sài, mặc dù địa phương này vẫn còn không ít khó khăn.
Niềm vui không chỉ đến từ những vụ mùa bội thu, những khoản thu nhập mà trước đó người dân chưa từng nghĩ đến.
Niềm vui còn bắt nguồn từ những chuyển biến tích cực trong nhận thức của người dân.
Xóa bỏ những tư tưởng tập quán lạc hậu, đổi mới phương thức canh tác, tích cực lao động sản xuất.
Qua 2 năm thực hiện cái việc tăng vụ cũng như là trồng cây ăn quả có múi thì chúng tôi đã nhìn thấy rất là rõ ràng.
Cái kết quả đã đạt được và chúng tôi rất là vui mừng và phấn khởi.
Và có lẽ đây cũng là cái vấn đề tăng thu nhập cho người dân, cũng là vấn đề để đảm bảo cái tiêu chí thu nhập.
Và trong tương lai sớm nhất thì Nậm Sài cũng sẽ có cố gắng phấn đấu để làm sao mà đạt được 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Trong đó thì chúng tôi quan tâm nhất hiện nay là tiêu chí thu nhập.
Mặc dù trước mắt Nậm Sài vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn trong phát triển kinh tế.
Nhưng niềm tin vững chắc vào hướng đi đúng trong chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Sẽ tạo đà cho Nậm Sài từng bước phát triển theo mô hình nông thôn mới.
Và quan trọng hơn, điều này sẽ tạo ra những chuyển biến mạnh mẽ trong tập quán sản xuất của người dân.
Chuyển dần từ sản xuất tự cung tự cấp sang sản xuất theo hướng hàng hóa.
Đây sẽ là điểm tựa góp phần thực hiện hiệu quả chương trình giảm nghèo bền vững.